Báo cáo với Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác, Thiếu tướng Lê Quang Bốn, Hiệu trưởng nhà trường nêu rõ.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy là trường duy nhất tại Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực về phòng cháy, chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ.
Với đủ cấp độ đào tạo, từ trình độ trung cấp tới tiến sĩ, bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ cho các đối tượng trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Nghiên cứu khoa học phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, phục vụ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh việc huấn luyện, giảng dạy, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy còn thành lập hai đội chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Vừa phục vụ đào tạo, vừa tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cùng với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của Công an thành phố Hà Nội và Đồng Nai. Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, từ năm 2015 đến năm 2019.
Cả nước đã xảy ra rất nhiều vụ cháy nổ, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Nhiều cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã dũng cảm hy sinh hoặc mang thương tật suốt đời trong khi làm nhiệm vụ.
Trước tình hình đó, Bộ Công an đã đổi mới căn bản, thực hiện quan điểm của Đảng, Nhà nước, Quốc hội về giáo dục đào tạo.
Nghiên cứu xây dựng chiến lược giáo dục đào tạo mang tính định hướng xuyên suốt.
Trong các chương trình đào tạo, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã đổi mới phương thức giảng dạy phù hợp với thực tiễn.
Đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, tập trung vào những vấn đề cấp thiết, thực tiễn phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đang đặt ra hiện nay.
Biểu dương và ghi nhận những thành tích, kết quả đạt được của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ nhấn mạnh, công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có vai trò vô cùng quan trọng.
Đối với sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của mọi quốc gia.
Do vậy, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn phải có sự quan tâm đặc biệt.
Công tác đào tạo và xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải được đặt lên hàng đầu.
Là nhà trường cần phải tập trung nghiên cứu, quán triệt sâu sắc và toàn diện các cái chỉ thị nghị quyết của Đảng, Nhà nước, luật, nghị quyết của Quốc hội.
Chỉ đạo của Bộ Công an về công tác giáo dục đào tạo, công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Đặc biệt đó là cái chỉ thị 47 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Luật phòng cháy và chữa cháy năm 2001, sửa đổi bổ sung năm 2013 và nghị quyết 99 của Quốc hội về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Việc triển khai các nghị quyết chỉ thị luật thì cần phải bám sát thực tế, thực tiễn, sát hợp với chức năng nhiệm vụ để phấn đấu đạt kết quả cao nhất.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cũng yêu cầu nhà trường cần phát huy những truyền thống, giữ vững đoàn kết nội bộ, thống nhất trong tổ chức và hành động.
Để tập trung đầu tư xây dựng trường đại học phòng cháy chữa cháy với quy mô và tầm vóc lớn hơn, với cơ sở vật chất và trang thiết bị hiện đại.
Để nhà trường thực sự trở thành trung tâm đào tạo đầu ngành, là cơ sở đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở Việt Nam.
Ngang tầm với các nước trong khu vực và thế giới.
Trong khuôn khổ chương trình làm việc, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã tham quan, khảo sát thực tế các phòng chức năng của trường.
Và xem diễn tập phương án chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn do đội chữa cháy cứu nạn cứu hộ nhà trường thực hiện.
Và trồng cây lưu niệm tại khuôn viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra các mặt công tác tại Công an tỉnh Lai Châu.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao kết quả Công an tỉnh Lai Châu đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí yêu cầu lực lượng công an tỉnh Lai Châu tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình, tham mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, đẩy mạnh công tác nghiệp vụ, triển khai quy định mới về công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tiếp tục làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, quan tâm công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thường xuyên quan tâm xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nâng cao công tác đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đặc biệt, bảo đảm tuyệt đối an toàn an ninh trật tự, phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Sáng nay ngày 5 tháng 6, Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Giai đoạn 2015-2020.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của Công an tỉnh Thái Bình.
Đã huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của toàn dân thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương nhiều chủ trương giải pháp chiến lược, nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao, chúc mừng những thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của Công an tỉnh Thái Bình thời gian qua.
Và đề nghị Công an tỉnh Thái Bình tiếp tục quán triệt chỉ đạo của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với các nội dung, hình thức phong phú, đa dạng, phù hợp, thiết thực để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020 đã được biểu dương khen thưởng.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã đến thăm và làm việc với công an huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo của lãnh đạo công an huyện và Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn huyện và kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an huyện đảo 6 tháng đầu năm 2023.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả đã đạt được trên các mặt công tác của Công an huyện Cô Tô.
Chia sẻ với những điều kiện khó khăn của cán bộ chiến sĩ công an huyện đảo Cô Tô trong quá trình công tác ở huyện đảo đặc thù.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an huyện đảo Cô Tô trong thời gian tới cần chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu các cấp chính quyền.
Và là nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong đó đối với công tác tham mưu giải quyết các tranh chấp khiếu kiện trong nhân dân.
Phải đi sâu vào từng hoàn cảnh cụ thể để tham mưu chính quyền, các ngành giải quyết hiệu quả ngay từ cơ sở.
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, bồi dưỡng nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Đặc biệt chú trọng công tác tăng cường công an chính quy về cơ sở.
Tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
Đấu tranh phản bác các thông tin, quan điểm sai trái thù địch.
Chú trọng vai trò trách nhiệm của người đứng đầu, lãnh đạo chỉ huy.
Cũng trong chuyến thăm và làm việc với công an huyện Cô Tô.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và đoàn công tác đã thăm, dâng hương tượng đài Bác Hồ tại đảo Cô Tô.
Thăm động viên tặng quà cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cô Tô.
Sáng nay ngày 5 tháng 6, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Nam về công tác công an 6 tháng đầu năm.
Và công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong 6 tháng đầu năm 2020, Công an Quảng Nam đã chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả với âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Giải quyết tốt các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự, tập trung trấn áp mạnh các loại tội phạm.
Công tác xây dựng công an chính quy về xã đến nay đã bố trí 450 công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh tại 203 trên 203 xã.
Tình hình an ninh trật tự phục vụ.
Đại hội Đảng các cấp trên địa bàn được đảm bảo ổn định.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong công tác công an 6 tháng đầu năm 2023.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng các cấp.
nhiệm kỳ 2020-2025 của Công an Quảng Nam.
Đặc biệt, đồng chí Thứ trưởng cũng đã ghi nhận sự chuẩn bị chu đáo.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh.
Nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng ủy Công an tỉnh.
Trong đó đánh giá cao công tác chuẩn bị văn kiện Đại hội Đảng.
Chương trình kịch bản đại hội và đề án nhân sự đại hội của Công an tỉnh Quảng Nam.
Tại Hà Nội sáng nay ngày 5 tháng 6.
Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt chuyên đề năm 2020.
Tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và nghị quyết số 55 nqtu ngày 11 tháng 2 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
tầm nhìn đến năm 2045.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến tới các điểm cầu của công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các bệnh viện, học viện, trường Công an Nhân dân.
Việc học tập quán triệt chuyên đề năm 2000.
Về tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Nhằm thúc đẩy việc nâng cao chất.
Lượng sinh hoạt tri bộ, đưa nội dung học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trở thành nề nếp gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Với thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương, cơ quan, đơn vị, tổ chức đảng và mỗi cán bộ đảng viên.
Góp phần tổ chức tốt Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đồng thời đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, phát hiện, biểu dương những điển hình.
Trong cán bộ, đảng viên và nhân dân về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Chuyên gia cao cấp Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã trực tiếp giới thiệu chuyên đề về năm 2000.
Tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và đồng chí Nguyễn Ngọc Trung, Phó Vụ trưởng phụ trách Vụ Công nghiệp, Ban Kinh tế Trung ương.
Giới thiệu nghị quyết số 55 ngày 11 tháng 2 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm 2045 cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt và báo cáo viên các cấp trong Công an Nhân dân.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân vừa tổ chức lễ bế giảng lớp đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị.
Hệ tập trung khóa 2 tại Hà Nội và buổi lễ được diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Lớp đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị hệ tập trung khóa 2 tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Là một khóa học có ý nghĩa quan trọng đối với công tác xây dựng đội ngũ cán bộ công an.
Có phẩm chất, năng lực, uy tín ngang tầm yêu cầu nhiệm vụ.
Trực tiếp nâng cao trình độ lý luận chính trị, bản lĩnh chính trị và chuẩn hóa các chức danh.
Cho đội ngũ lãnh đạo chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân.
Những kiến thức được trang bị trong khóa học sẽ là nền tảng, hành trang quý báu.
Để mỗi đồng chí học viên tiếp tục nỗ lực học tập, rèn luyện, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà cấp ủy Đảng và đơn vị giao phó, đóng góp sức mình vì sự nghiệp giáo dục đào tạo.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng phát triển đất nước.
Theo lý tưởng mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân đã chọn.
Tại buổi lễ, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã trao bằng tốt nghiệp cho 42 đồng chí.
Là học viên lớp đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị hệ tập trung khóa 2.